Thưa quý vị, cảnh sát Đức vừa bắt giữ 25 đối tượng bị tình nghi là thành viên.
Hoặc ủng hộ một tổ chức khủng bố cực hữu có quan hệ với phong trào Khai.
Một nhóm không công nhận tính hợp pháp của nước Đức hiện đại và có âm mưu lật đổ chính phủ.
Hơn 3.000 cảnh sát và nhân viên an ninh đã được huy động để tiến hành các cuộc đột kích.
Tại 11 bang của Đức nhằm vào các cá nhân bị nghi ngờ lên kế hoạch tấn công vào các cơ quan công quyền.
Một quân nhân tại ngũ và một số quân nhân dự bị cũng nằm trong số những người bị điều tra.
Trong số 25 nghi phạm bị bắt giữ, 24 người đến từ Đức và một người ủng hộ tình nghi đến từ Nga.
Một số các vụ bắt giữ diễn ra ở Áo và Italia. Các cơ quan chức năng Đức vẫn đang nhắm tới 27 nghi phạm khác.
Cơ quan tình báo Đức ước tính có khoảng 21.000 người ủng hộ phong trào Reichsbürger.
Khoảng 5% trong số đó có tư tưởng cực hữu.